nông thôn mới nếu được làm bài bản thì tăng trưởng của nông nghiệp mới bền vững
và nông thôn mới sẽ thực sự đi vào thực chất
Sản dẫn đến dư thừa nguồn cung, rớt giá. Đặc biệt khi định trồng cây trồng gì, sản phẩm gì.
Thì cần phải xác định được thị trường đầu ra bán ở đâu. Tái cơ cấu nông nghiệp gắn với nông thôn mới, nếu được làm bài bản thì tăng trưởng của nông nghiệp mới bền vững và nông thôn mới sẽ thực sự đi vào thực chất. Xin chào Bộ trưởng, thưa Bộ trưởng, tổ chức lại sản xuất theo đề án tái cơ cấu ngành nông nghiệp đang được kỳ vọng.
Sẽ là bước đột phá để phát triển nông nghiệp bền vững.
Tuy nhiên, sau hơn 3 năm triển khai đề án tái cơ cấu thì kết quả đạt được vẫn còn rất khiêm tốn.
Vậy theo Bộ trưởng, đâu là nguyên nhân?
Nông nghiệp nước ta hiện nay nhìn chung.
Vẫn là một nền nông nghiệp dựa trên quy mô hộ nhỏ lẻ là chính, sản xuất rất là manh mún.
Chúng ta hiện nay có 13,8 triệu hộ, chúng ta có 78 triệu miếng ruộng.
Thì như vậy một cái nền tảng sản xuất như vậy thì không thể nào chiến thắng.
Một cách bền vững, hiệu quả trong hội nhập được.
Do nó cái đây là cái điều băn khoăn lớn nhất.
Và từ cái đặc điểm tình hình này, do đó là không chỉ cái năng suất hiệu quả kinh tế.
Trong sản xuất nông nghiệp chúng ta thấp.
Mà bản thân quản trị cái ngành nông nghiệp của chúng ta.
Cũng không thể nào hiệu quả cao.
Cũng như kiểm soát an toàn thực phẩm rồi một loạt vấn đề.
Do đó chúng ta có thể nói là rất nhiều điều chúng ta còn băn khoăn.
Kể cả trong đó có hệ thống tổ chức quản lý nhà nước về nông nghiệp.
Từ trung ương đến địa phương cũng còn rất nhiều những điều mà bất cập.
Vậy trong thời gian tới thì những bất cập như Bộ trưởng vừa nêu.
Sẽ được giải quyết như thế nào?
Và ngành sẽ tập trung vào những nhóm giải pháp nào?
Để đề án tái cơ cấu thực sự hiệu quả.
Tạo bước chuyển cho nông nghiệp Việt Nam ạ? Cái chương trình.
Mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới cũng là thúc đẩy sản xuất.
Thúc đẩy văn hóa đem lại đời sống ấm no cho chính những người dân.
Ở khu vực nông thôn.
Và mục tiêu tái cơ cấu nông nghiệp cũng là đem lại đời sống ấm no trước hết.
Chính cho đối tượng nông dân.
Do đó hai chương trình này có thể nói là hai chương trình song hành cùng một mục tiêu.
Và chính vì thế, do trong chủ trương chỉ đạo của Quốc hội.
Của Đảng, của Chính phủ, của các ngành và các địa phương.
Đều gắn hai chương trình là một.
Do đó là thời gian tới thì chúng ta phải tập trung vào hai cái chương trình cốt lõi này.
Trước hết, mục tiêu cao nhất là phải thúc đẩy được sản xuất.
Thông qua cái tái cơ cấu để khu vực sản xuất nông nghiệp.
Chúng ta tăng trưởng nhanh, tăng trưởng bền vững.
Để mục tiêu đem lại cái đời sống cao hơn cho bà con nông dân.
Cái thứ hai nữa là chúng ta phải tập trung nhiều hơn vào cái giải pháp môi trường.
Vì cho đến nay, quá trình phát triển do rất nhiều nguyên nhân khách quan, chủ quan.
Thì vấn đề môi trường ở Việt Nam nói chung, kể cả môi trường tự nhiên.
Môi trường thủy vực, môi trường sản xuất, môi trường đời sống.
Đều ô nhiễm và cá biệt nhiều vùng mức độ ô nhiễm ngày càng trầm trọng.
Muốn có một cái nền nông nghiệp bền vững thì cái thứ nhất chúng ta phải tổ chức lại sản xuất.
Theo cái quy mô tập trung hàng hóa với một cái quy mô hàng hóa lớn.
Mà muốn vậy thì chúng ta phải tổ chức lại sản xuất của nông dân.
Chứ không thể nào là.
8 triệu hộ nhỏ lẻ, những miếng ruộng nhỏ lẻ thế.
Mà chúng ta có thể thành công được một nền tái cơ cấu nông nghiệp.
Theo hướng hàng hóa, theo hướng hiệu quả mà bền vững.
Do vậy cái việc đầu tiên là khó nhất là chúng ta phải tổ chức lại sản xuất hộ.
Theo cái quy mô hợp tác xã, theo cái gắn kết với doanh nghiệp.
Làm sao hình thành những chuỗi sản phẩm, hình thành được những vùng nông nghiệp tập trung.
Có quy mô hàng hóa nhất định.
Cái thứ hai nữa là chúng ta không có con đường nào khác. Phải.
Nhiều vào giải pháp công nghệ.
Có thể nói là ứng dụng khoa học công nghệ, tập trung công nghệ cao.
Ứng dụng nhiều cái công nghệ, thí dụ công nghệ thông tin.
Các tiến bộ khoa học kỹ thuật khác để nền nông nghiệp chúng ta có thể cạnh tranh.
Một cách bền vững, có một cái giá thành sản xuất vừa phải.
Tích cực để chúng ta chủ động hội nhập được.
Một vấn đề nữa là chúng ta phải quy hoạch lại cái sản xuất nông nghiệp của chúng ta.
Trên cái cơ sở hiện nay, cái biến đổi khí hậu của chúng ta diễn ra hết sức khốc liệt.
Kể cả 7 vùng kinh tế xã hội.
Thì một trong những cơ cấu lại sản xuất của chúng ta cũng phải dựa vào yếu tố.
Để chúng ta thích nghi với sự biến đổi khí hậu.
Từng vùng miền chúng ta phải lựa chọn đối tượng sản xuất, quy mô sản xuất.
Công nghệ sản xuất để phù hợp với những tiến trình của biến đổi khí hậu.
Làm sao phát huy những cái mặt tích cực mà biến đổi khí hậu đưa lại.
Để chúng ta nhân tích cực cái nhân tố này.
Và giảm thiểu những yếu tố tiêu cực mà tác động biến đổi khí hậu đang diễn ra.
Xin cảm ơn Bộ trưởng đã dành thời gian tham gia chương trình của Truyền hình Nhân dân.
Do ảnh hưởng của hạn hán và xâm nhập mặn, năm.
Năm 2016, hơn 31.000 hectare đất sản xuất nông nghiệp ở tỉnh Sóc Trăng đã bị thiệt hại.
Trong đó, cây lúa, cây ăn trái, cây hoa màu bị ảnh hưởng nặng nề nhất.
Trước tình hình này, để thích ứng với biến đổi khí hậu.
Tỉnh Sóc Trăng đã quyết liệt triển khai nhiều giải pháp.
Trong đó có giải pháp.
Đó là chuyển đổi những vùng đất lúa không hiệu quả, bị xâm nhập mặn sang nuôi trồng thủy sản.
Ngành cũng đã chủ động xây dựng cái lịch thời vụ.
Và thời vụ này sẽ được căn cứ trên các cái luận chứng khoa học về xu thế.
Thời tiết cũng như là diễn biến tình hình bệnh trong cái quá trình nuôi, cái nghề nuôi của tỉnh nhà.
Rồi bên cạnh là cũng đánh giá các cái tác động khác như là tác động về thị trường.
Tác động về quản lý các.
Dân để mà có một cái khung thời vụ chung cho toàn tỉnh. Năm 2016, Sóc Trăng đã thả nuôi hơn 55.000 hecta, phần lớn là nuôi tôm thâm canh và bán thâm canh.
Mặc dù nắng nóng kéo dài, độ mặn tăng cao, nhưng diện tích nuôi tôm bị thiệt hại chưa tới 8.100 hectare.
Tỷ lệ thiệt hại thấp hơn năm 2015, đạt sản lượng vào khoảng 140.000 tấn.
Bên cạnh đó, các trang trại, cơ sở và hộ nuôi tôm ứng dụng đa dạng hiệu quả các mô hình nuôi tôm như nuôi tôm hai giai đoạn, mô hình ứng dụng vi sinh, nuôi tôm kết hợp cá rô phi, các mô hình luân canh tôm, lúa, tôm cá, nuôi theo VietGAP. Các tổ hợp tác, hợp tác xã, hiệp hội tôm lồng ghép tốt các chương trình để phát triển sản xuất theo chuỗi liên kết.
Thưa quý vị và các bạn.
Với gần 70% dân số sống phụ thuộc vào nông nghiệp, phát triển nông nghiệp nông thôn luôn được Đảng ta xác định là nhiệm vụ chính trị quan trọng hàng đầu để ổn định chính trị và phát triển kinh tế đất nước bền vững.
Tuy nhiên, để thực hiện được nhiệm vụ đó, cần phải gấp rút đẩy nhanh đề án tái cơ cấu nông nghiệp gắn với xây dựng nông thôn mới theo hướng tổ chức quy hoạch lại sản xuất gắn theo nhu cầu của thị trường.
Xác định rõ sản phẩm chủ lực của từng địa phương để có đầu tư bài bản từ sản xuất đến chế biến và hướng tới xuất khẩu.
Hay nói cách khác là hình thành chuỗi liên kết từ sản xuất đến tiêu thụ nông sản một cách quy mô trên phạm vi cả nước.
Đến đây, chương trình Nông nghiệp chuyển động của Truyền hình Nhân dân xin được tạm dừng.
Mọi thông tin về nông nghiệp quý vị quan tâm xin gửi về chương trình theo địa chỉ.
Chương trình Nông nghiệp chuyển động, Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Email nongnghiepchuyenđong@gmail.com.
Cảm ơn sự chú ý theo dõi của quý vị và các bạn. Xin kính chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.